Kính thưa quý vị, ngày 11 tháng 4 tại xã Lợi An, huyện Trần Văn Thời.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Cà Mau đang làm rõ danh tính một thi thể nam chết trôi trên sông Ông Đốc.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 8 giờ 20 phút ngày 11 tháng 4, khi đang điều khiển vỏ lãi trên sông Ông Đốc.
Thì người dân phát hiện thi thể đang trong quá trình phân hủy.
Vụ việc được trình báo cơ quan chức năng.
Công an xã Lợi An đã nhanh chóng có mặt bảo vệ hiện trường, đưa nạn nhân lên bờ.
Đồng thời phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Cà Mau tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi để xác định danh tính nạn nhân và nguyên nhân tử vong.
Bước đầu nạn nhân được xác định là nam giới từ 35 đến 45 tuổi, cao khoảng 1m55.
Mặc áo sơ mi màu xanh và quần dài màu xám.
Hiện các cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân tử vong của người đàn ông này.